các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Được cập nhật hàng ngày trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong bản tin trưa nay.
Vâng, thưa quý vị, những ngày gần đây, Việt Nam liên tiếp lập kỷ lục về số ca mắc mới.
Số ca đang dần chạm mốc 100.000 ca nhiễm một ngày.
Trong đó đáng chú ý là có 34 tỉnh thành đạt trên 1.000 ca.
Đặc biệt, thủ đô Hà Nội đã vượt mốc 13.000 ca F0 mới.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã quay trở lại mốc 2.000 ca.
Trước diễn biến căng thẳng này, các tỉnh thành đang làm gì để chống dịch?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Hà Nội ghi nhận thêm 13.323 ca dương tính SARS-CoV-2, tăng gần 500 ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 5.214 ca cộng đồng.
Hiện gần 549 ca F đang điều trị tại nhà, 900 ca điều trị tại các khu cách ly.
Và hơn 6.300 ca phải nhập viện điều trị tại các bệnh viện.
Tốc độ tăng F chóng mặt tại Hà Nội đã gây áp lực cho công tác điều trị Covid-19 tại thủ đô.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, thành phố đã huy động thêm cơ sở y tế để điều trị F.
Bà cũng khẳng định ngành y tế Hà Nội vẫn đang ở trạng thái chủ động, không quá tải trong điều trị cho bệnh nhân.
Kể cả khi số ca mắc tăng gấp đôi như hiện nay, Hà Nội đã có phương án đáp ứng được.
Quảng Ninh hơn 4 ca.
Theo số liệu mới nhất, Quảng Ninh ghi nhận 4.011 ca mắc mới, 3.548 ca trong cộng đồng, 463 ca đã được quản lý cách ly.
Trong số ca mắc chủ yếu là công nhân học sinh, công nhân chiếm tỷ lệ 28,3%, học sinh chiếm tỷ lệ 13.
Số ca mắc mới này đang đặt các cơ sở y tế cấp phường xã của tỉnh này trước nguy cơ quá tải.
Trước sự gia tăng của các ca F0, mới đây tỉnh Quảng Ninh đã nhanh chóng lên phương án dự phòng khi có 10.000 ca mắc Covid-19 mỗi ngày liên tục trong 14 ngày, tương đương 10% dân số nhiễm Covid-19.
Bên cạnh đó, nhiều địa phương tại Quảng Ninh cũng đã cho đóng các.

Bệnh viện chuyên khoa, tư nhân để giảm tải cho bệnh viện giả chiến.
Trong khi đó, trẻ mầm non tại Đà Nẵng đã bắt đầu quay trở lại trường học.
Mặc dù số lượng trẻ đến trường không nhiều, hầu hết những phụ huynh đã quyết định cho con đi học đều cảm thấy việc quay trở lại trường của trẻ là cần thiết.
Nghệ An 2.794 f mới.
Nghệ An ghi nhận 4.329 ca dương tính mới, 1.046 ca cộng đồng, 2.157 ca được cách ly từ trước.
Và 2 ca tử vong do Covid-19.
Trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, tỉnh Nghệ An đã có văn bản yêu cầu các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân các huyện thị thành kiểm soát việc tập trung đông người trái quy định.
Và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh sau nhiều tháng có số ca mắc thấp, từ ngày 22 tháng 2 trở lại đây đã tăng trở lại trong vòng một tuần vừa qua.
Có 4 trên 7 ngày.
Ghi nhận trên 2.000 ca mắc một ngày.
Mới đây, thành phố đã nâng cấp độ dịch của 13 phường trên địa bàn lên vùng cam cấp độ 3.
Nguyên nhân là do số ca nhiễm tăng, tỷ lệ tiêm vaccine không đạt và khả năng đáp ứng của hệ thống y tế cơ sở.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang hoàn thiện công tác tiêm chủng mũi 3 và tiến hành bảo vệ nhóm nguy cơ cao trước Covid-19.
Trong đó có tích cực chuẩn bị đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên toàn thành phố.
Thưa quý vị, như vậy với số ca mắc mới liên tục lập đỉnh, nhiều.
Khả năng biến chủng Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam.
Và đó chính là cơ sở cho thấy Việt Nam sẽ tiếp tục gia tăng nhiều ca mắc khác nữa.
Chứ không chỉ dừng lại ở những con số ngày 1 tháng 3 ghi nhận.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn cần cẩn trọng, kiên cường chống dịch để không chỉ thắng được virus corona.
Mà cũng sẽ tránh khỏi các di chứng và nguy cơ hậu Covid của nó.
Trong khi số ca mắc mới mỗi ngày tăng nhanh khiến nhiều người hoang mang lo lắng.
Tín hiệu đáng mừng là số bệnh nhân tử vong tại Việt Nam vẫn dưới ngưỡng 100 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội.
Số lượng ca tử vong đang được kiểm soát tốt.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 1 tháng 3.
số bệnh nhân đang được điều trị là năm trăm năm mươi sáu bốn trăm linh
Trong đó gần 549.000 người theo dõi cách ly tại nhà.
Người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố và quận huyện thị xã.
Hơn 6.300 người điều trị tại bệnh viện tầng 2 và tầng 3 của thành phố.
Ngoài ra, hai bệnh viện tuyến trung ương là Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cũng đang điều trị.

Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Chiến lược của Hà Nội là tập trung điều trị sớm ca chuyển nặng theo từng tầng.
Giảm tỷ lệ tử vong.
Để tránh việc quá tải, các khu điều trị thực hiện việc hạ tầng bệnh nhân.
Một cách hợp lý theo tiến triển điều trị.
Cụ thể đối với bệnh nhân tầng 2 và 3 chuyển biến tốt sẽ được cho về nhà.
Tự cách ly, điều trị thay vì phải chờ đủ 10 ngày để xuất viện như trước đây.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, thành phố vẫn ở trạng thái chủ động.
Không quá tải trong điều trị cho bệnh nhân.
Trong tình huống xảy ra kịch bản số ca nhiễm tăng gấp đôi như hiện nay.
Theo tính toán khả năng thu dung điều trị, thành phố cơ bản vẫn đáp ứng được.
Thưa quý vị, Hà Nội ghi nhận mỗi ngày hơn 13.000 ca mắc COVID-19.
Đáng nói là trong nhiều gia đình, các thành viên cứ lần lượt là F0.
Nên nhiều người phải cách ly vài tuần đến cả tháng tại nhà.
Khiến công sở thiếu hụt lao động.
Đây cũng là thực trạng chung của nhiều thành phố lớn đang có tốc độ phát triển.
Nhanh như Hà Nội.
Tại Hà Nội, trung bình mỗi ngày ghi nhận 10.000 ca mới, tăng 135% so với 2 tuần trước.
Theo thống kê những ngày qua, 98% F được điều trị tại nhà.
Và nhiều thành viên trong cùng gia đình lần lượt trở thành F F1.
Và phát sinh những tình huống trớ trêu khi liên tục phải cách ly.
Trước việc F tại Hà Nội liên tục tăng cao.
Các cơ quan công sở trên địa bàn thành phố cũng phải bố trí lại kế hoạch làm việc.
Thích nghi linh hoạt khi hàng loạt cán bộ nhân viên phải cách ly điều trị do Covid-19.
Anh Nguyễn Minh Sơn, 37 tuổi tại Cầu Giấy cho biết.
Cơ quan Anh có địa chỉ tại đường Phạm Hùng cũng phải xoay sở khi hàng loạt cán bộ nhân viên dính F.
Từ sau dịp Tết Nguyên Đán, dịch bùng phát mạnh nên đến giờ tỷ lệ người trong cơ quan mắc lên đến hơn 30%.
F ngày càng nhiều, ảnh hưởng không nhỏ đến công tác và hoạt động chỉ đạo, điều hành của cơ quan.
Để đảm bảo nhiệm vụ công tác, những trường hợp F0, F1 không triệu chứng có thể làm việc online.
Giải quyết phần nào công việc được giao.
Những trường hợp có triệu chứng sẽ nghỉ ngơi điều trị theo quy định.
Những trường hợp có sức khỏe bình thường sẽ lên làm việc trực tiếp, chia sẻ khó khăn.
Làm việc trách nhiệm, hỗ trợ phần việc của các F0, F1 để lại.
Tuy nhiên, anh Sơn cho biết tỷ lệ 30% ở Hà Nội là vẫn còn may bởi chi nhánh tại Hải Phòng.
Của cơ quan còn đến 60% nhân sự thành F.
Do đó, những trường hợp F1 có người thân trong gia đình F cũng phải đến cơ quan làm việc bình thường.
Báo cáo mới nhất của Hà Nội về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cho thấy, trong tuần qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm cộng đồng tăng với nhiều ổ dịch tại gia đình.
Số ca nhiễm COVID-19 là công nhân ngày càng tăng.
Khiến nhiều nhà máy, đơn vị phải lên phương án ứng phó với nguy cơ thiếu hụt lao động.
Phó Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội Vũ Quang Thành cho rằng.
Số lượng người lao động là F, doanh nghiệp bị ảnh hưởng tới sản xuất.
Nhưng hiện nay, đa số người dân đã được tiêm 3 mũi vaccine.
Nên thời gian khỏi bệnh nhanh, chỉ trong 5 đến 7 ngày. Để giải quyết.
Việc thiếu hụt tạm thời mà tuyển dụng sẽ dẫn đến dư thừa lực lượng lao động.
Do đó, doanh nghiệp phải chủ động bố trí lực lượng sản xuất phù hợp.
Liên quan đến công tác mở cửa du lịch trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn phúc đáp Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Về việc xin ý kiến đối với dự thảo phương án mở cửa lại.
Hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Bộ Y tế đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cân nhắc bổ sung.
Sửa đổi nội dung dự thảo một số nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế cho rằng việc mở cửa trở lại các hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Cần căn cứ trên kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh tại mỗi địa phương.
Khu vực dự kiến cung cấp dịch vụ lưu trú, tham quan, vui chơi, giải trí cho khách du lịch.
Đồng thời địa phương cần có kế hoạch dự phòng, đáp ứng các tình huống dịch bệnh covid mười chín.
Có thể xảy ra trong quá trình mở cửa đón khách du lịch.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và cộng đồng.
Nội dung phương án cần quy định làm rõ trách nhiệm của địa phương, cơ sở cung cấp dịch vụ du lịch.
Dịch vụ lưu trú và đặc biệt cá nhân hành khách trong việc giám sát quản lý.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, lưu ý việc kiểm tra giám sát việc xét nghiệm.
Khai báo y tế, thực hiện 5K của hành khách trong những ngày đầu nhập cảnh.
Ba ngày đối với người đã tiêm mũi vaccine và 7 ngày đối với những người chưa tiêm.
Hoặc chưa tiêm đủ mũi vaccine.
Về yêu cầu thực hiện phòng chống dịch với khách du lịch nhập cảnh Việt Nam.
Bộ Y tế chia ra các đối tượng khác nhau.
Đối với du khách từ 12 tuổi trở lên phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 6 tháng tính đến thời điểm nhập cảnh.
Hoặc đã từng bị nhiễm SARS-CoV-2, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh và có chứng nhận.
Người có nguy cơ cao như người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai.
Người có bệnh lý nền hạn chế đi du lịch cho đến khi có khuyến cáo mới.
Thực hiện nghiêm ngặt việc tuân thủ tiêm mũi vaccine phòng chống dịch COVID-19 trước khi nhập cảnh Việt Nam.
Đối với du khách dưới 12 tuổi, trẻ em không bắt buộc phải có xác nhận đã tiêm vaccine.
Bao gồm cả trẻ chưa được tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine phòng chống covid mười chín.
Trước khi vào Việt Nam để tham gia du lịch cùng bố mẹ, người thân đã đáp ứng yêu cầu.
Đối với trẻ chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2.
Không được ra khỏi nơi lưu trú trong vòng 24 giờ đầu, phải thực hiện xét nghiệm liên tục hàng ngày trước khi rời khỏi nơi lưu trú.
Trẻ dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm và được tham gia các hoạt động ngoài nơi lưu trú.
Những dự thảo mới này của Bộ Y tế là nỗ lực tích cực hồi sinh ngành du lịch Việt Nam trên bản đồ thế giới.
Mở cửa du lịch được đánh giá là một trong những công tác tối quan trọng trong việc sống chung an toàn với Covid-19.
Bởi nó không chỉ giúp vực lại nền kinh tế cho Việt Nam.
Mà còn giúp chúng ta dần thích ứng với đại dịch, dần kiểm soát tốt virus.

Như vậy, không phải 15 tháng 3 là bất kỳ tỉnh nào cũng có thể mở cửa du lịch.
Việc mở cửa lại các hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới cần căn cứ trên kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Tại mỗi địa phương, khu vực dự kiến cung cấp dịch vụ lưu trú, tham quan, vui chơi, giải trí các bạn nha.
Trước tình hình dịch bệnh đang trở nên căng thẳng tại Cà Mau.
Mới đây đã tổ chức hội nghị ba cấp về công tác phòng chống COVID-19.
Bí thư Cà Mau đề nghị toàn dân tự test nhanh COVID-19 hai lần một tuần để phát hiện và ngăn ngừa COVID.
Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh sớm ban hành văn bản yêu cầu mỗi hộ gia đình.
Từng cơ quan đơn vị doanh nghiệp phải tự test nhanh định kỳ hai lần một tuần với mẫu gộp.
Riêng đối với hộ nghèo, hộ cận nghèo, từng địa phương sử dụng quỹ vì người nghèo.
Vận động các mạnh thường quân và các nguồn vận động hợp pháp khác để hỗ trợ các đối tượng này.
Đối với học sinh, ngày Chủ nhật test để thứ hai đi học và thứ tư test để kiểm tra lại.
Học sinh có kết quả test nhanh âm tính mới được đến trường, nhằm cắt đường lây từ gia đình vô trường học.
Việc học trực tiếp vẫn được tiếp tục, riêng đối với cấp học mầm non.
Các địa phương vẫn tổ chức dạy nhưng theo nhu cầu của phụ huynh, đảm bảo an toàn theo quy định của ngành y tế.
Theo báo cáo của Sở Y tế Cà Mau, tuần qua trên địa bàn tỉnh ghi nhận 3.619 ca nhiễm mới.
Tăng 2.638 ca so với tuần trước đó.
Số ca nhiễm mới có chiều hướng gia tăng, trong đó có 639 học sinh và 73 giáo viên nhiễm bệnh.
Các địa phương cũng báo cáo có tình trạng người dân tự test phát hiện dương tính.
Nhưng không báo cáo cơ sở y tế mà tự điều trị.
Tại tỉnh Cà Mau, kit test đang khan hiếm, giá cả tăng cao.
Thưa quý vị, số lượng F0 cộng đồng tại Đắk Lắk đã lên đến hàng nghìn ca.
Thành phố Buôn Ma Thuột thuộc tỉnh chỉ đạo dừng học trực tiếp.
Tuy nhiên, trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho một số học sinh gây tranh cãi.
Lý do mà trường này đưa ra cho việc tổ chức dạy học trực tiếp là để hỗ trợ phụ huynh.
Trao đổi về vấn đề này, ông Lê Ngọc Sơn, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Đông Du.
Thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk xác nhận.
Sau khi nhận văn bản chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho học sinh dừng học trực tiếp.
Kể từ ngày 1 tháng 3, một số phụ huynh đã đưa con em về nhà, còn lại vài chục em thì phụ huynh xin trường.
Cho ở lại học trực tiếp vì bố mẹ đi làm suốt ngày không thể ở nhà giữ con được và được nhà trường đồng ý.
Ông Sơn lý giải, nhà trường không hề bắt buộc hay muốn giữ các em ở lại trường.
Nếu phụ huynh thực sự cần trường thì trường sẽ hỗ trợ, vì cần mà không hỗ trợ cũng không được.
Một phụ huynh có con em đang học lớp 12 tại trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du bức xúc.
tôi không biết sao khi thành phố ra thông tin
Ra thông báo dừng đến trường rồi, nhưng nhà trường vẫn cho con tôi học trực tiếp như vậy.
Riêng con tôi ở nhà học online, chỉ quên mở camera một chút là đã bị giáo viên cho out ra khỏi lớp.
Và còn nhắn tin mời phụ huynh đến làm việc.
Trao đổi với vấn đề trên, ông Lê Ngọc Sơn cho rằng nhà trường yêu cầu 100% các em học online phải mở camera.
Vì quá trình học rất cần theo dõi.
Ông nói, nếu học sinh không theo nề nếp thì chất lượng sẽ không có.
Còn các em cảm thấy mệt hay có vấn đề như thế nào thì phụ huynh có thể xin cho con nghỉ một hôm.
Ông Phạm Đăng Khoa, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn tỉnh có trường hợp trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú Nơi Trang Long.
Đã có văn bản gửi cho Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột và Sở Giáo dục Đào tạo.
Xin tổ chức dạy trực tiếp tại trường nội trú vì tổ chức khép kín.
Từ sau Tết đến nay, trường dân tộc nội trú quản lý rất chặt và không cho học sinh về.
Tổ chức vừa dạy học vừa phòng chống dịch.
Còn theo ông Lê Đại Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho rằng.
Trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du chưa có tờ trình gửi qua Ủy ban nhân dân thành phố.
Còn nếu trường tổ chức dạy học trực tiếp thì không đúng tinh thần chỉ đạo chung nên sẽ cho kiểm tra lại.
Được biết, những ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột diễn biến phức tạp.
Mỗi ngày ghi nhận vài trăm đến hàng nghìn ca F trong cộng đồng.
Trong đó số lượng F điều trị tại nhà gia tăng, do đó để kiểm soát dịch bệnh.
Đảm bảo sức khỏe của người dân, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo cho học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông.
Dừng đến trường học trực tiếp kể từ mùng 1 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, sau hơn một tuần mắc Covid-19 thì mới đây,
Nữ hoàng Elizabeth II đã trở lại các nhiệm vụ hoàng gia trong tình trạng sức khỏe hồi phục tốt.
Theo thông báo của Điện Buckingham, nữ hoàng trở lại các nhiệm vụ hoàng gia ngày 1 tháng 3.
Bằng việc tiếp đón đại sứ Andorra và Chad theo hình thức trực tuyến.
Hoàng gia Anh từ chối bình luận khi được hỏi về sức khỏe của vị nữ vương 95 tuổi.
Theo hãng tin AFP, việc nữ hoàng trở lại là một tin tích cực và cho thấy sức khỏe của bà đã đủ tốt.
Nữ hoàng Elizabeth II được xác nhận mắc COVID-19 vào ngày 20 tháng 2, nhưng có triệu chứng nhẹ.
Trước đó một tuần, con trai bà là Thái tử Charles và phu nhân Camilla cũng nhiễm COVID-19.
Sức khỏe của nữ hoàng nhận được nhiều sự quan tâm của người dân Anh.
Đặc biệt khi năm nay là kỷ niệm 70 năm bà lên ngôi.
Theo hãng tin AFP, một người dân đã hỏi Thái tử Charles về tình trạng của nữ hoàng khi.
Ông có một chuyến đi tới Southampton. Ông cho biết sức khỏe của mẹ mình đã tốt hơn nhiều và các triệu.
Chứng rất nhẹ. Vào tháng 10 năm ngoái, nữ hoàng phải nhập viện để theo dõi sức khỏe theo lời khuyên.
Của bác sĩ. Điều này dẫn tới việc hủy hàng loạt sự kiện, nhiệm vụ hoàng gia.
Trong một thông báo gần đây, Điện Buckingham cho biết nữ hoàng chỉ đang làm các nghĩa vụ nhẹ nhàng.
Bao gồm đọc giấy tờ của chính phủ Anh.
Theo lịch trình dự kiến, nữ hoàng sẽ dự hai sự kiện quan trọng trong tháng 3 này. Sự kiện đầu.
Tiên liên quan đến khối thịnh vượng chung diễn ra vào ngày 14 tháng 3. Sự kiện thứ hai là lễ tưởng.
Niệm người chồng quá cố của bà diễn ra vào ngày 29 tháng 3. Trước những phản ánh của người dân về.
Việc gặp khó khăn khi mua thuốc Monopiravir, mới đây Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Phương án phân phối thuốc Molnupiravir gồm cấp phát miễn phí và người dân tự mua đang chờ chính phủ duyệt.
Thứ trưởng Tuyên cho biết, COVID-19 thuộc bệnh truyền nhiễm nhóm A. Theo luật phòng chống bệnh.
Truyền nhiễm, thuốc điều trị bệnh truyền nhiễm nhóm A được cấp phát miễn phí. Tuy nhiên, số lượng.
F không triệu chứng nhẹ tăng cao, người dân có thể tự xét nghiệm để phát hiện bệnh và được điều trị.
Tại nhà, do đó, người dân cần thêm kênh tiếp cận thuốc kháng virus Monopiravir. Vì vậy, Bộ Y tế.
Báo cáo Chính phủ, Bộ Chính trị về phương án người dân tự chi trả thuốc Monopiravir và được Bộ.
Chính trị cho phép, Bộ Y tế đang tiếp tục trình chính phủ xin ý kiến các nội dung liên quan đến.
Việc người dân tự mua thuốc. Thứ trưởng cũng cho biết, Monupiravir là thuốc được cấp phép khẩn cấp.
Sử dụng trong điều kiện đặc biệt trong 3 năm. Trong thời gian này, Việt Nam vừa sử dụng vừa.
Đánh giá thuốc, cân nhắc tiếp tục cấp phép hoàn toàn nếu thuốc đủ điều kiện. Do đó.
Việc sử dụng Monupiravir phải theo dõi sát, cần bác sĩ kê đơn.
Cách đây ít giờ, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố tăng cường biện pháp quản lý hoạt động mua.
Bán sử dụng thuốc Monopiravir trong bối cảnh Covid-19 diễn biến phức tạp và nhu cầu sử dụng thuốc.
Tăng cao. Sở Y tế hướng dẫn cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược và người dân mua, bán sử dụng thuốc.
Tập huấn quy định về kê đơn bán thuốc. Địa phương giám sát chất lượng thuốc, xử lý thuốc không.
Đạt chất lượng, không có nguồn gốc thuốc giả, nhập lậu, hành vi lợi dụng dịch bệnh để tăng giá thuốc bất hợp lý.
Monupiravir cùng với Favipiravir, Remdesivir là ba loại thuốc kháng virus đã được Bộ Y tế đưa vào.
Phác đồ điều trị COVID-19 ở Việt Nam. Hôm 17 tháng 2, Bộ Y tế cấp phép khẩn cấp 3 loại thuốc chứa.
Hoạt chất Monupiravir điều trị COVID-19 do doanh nghiệp Việt Nam sản xuất gồm Molravir 400 của.
Công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam. Movinavir, hàm lượng 200 mg.
Của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekopharm và Monupiravir Stella 400 của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Stella Farm. Thuốc có tác dụng làm giảm tải lượng virus trong cơ thể, từ đó làm giảm nguy cơ.
Trở nặng và tử vong. Bộ Y tế hướng dẫn Monupiravir không sử dụng quá 5 ngày liên tiếp, không sử dụng.
Để dự phòng trước hoặc sau khi mắc covid mười chín hoặc điều trị khởi đầu cho bệnh nhân covid mười chín nhập.
Viện. Liều dùng là 1.600 mg một ngày, tương đương 4 viên 400 mg hoặc 8 viên 200 mg.
Một hộp thuốc Monopiravir đóng gói 20 viên 400 mg hoặc 40 viên 200 mg, đủ cho một liệu trình điều trị.
Trẻ em, bệnh nhân dị ứng với Monopiravir hoặc bất kỳ thành phần nào của thuốc, phụ nữ có thai.
Và đang cho con bú không được sử dụng thuốc này. Thuốc có thể ảnh hưởng đến thai nhi, tinh trùng.
Theo cảnh báo của Bộ Y tế. Mới đây, số ca mắc COVID-19 mới theo ngày của Hàn Quốc đã lên mức.
Cao nhất từ trước đến nay là trên 176.000 ca trong bối cảnh biến thể Omicron của virus SARS.
Cov 2 đang lan nhanh trên cả nước. Theo số liệu của Tổ chức Y tế Hàn Quốc và
Chính quyền địa phương, tính đến 18 giờ ngày 1 tháng 3, Hàn Quốc đã ghi nhận thêm tổng cộng 176.786 ca nhiễm.
So với một ngày trước và cũng là mức cao nhất từ trước đến nay. Trước đó, Hàn Quốc đã ghi nhận.
Mức cao nhất theo ngày là 171.442 ca vào ngày 23 tháng 2. Số ca nhiễm trong ngày 1 tháng 3 dự kiến sẽ còn.
Tăng tiếp do Hàn Quốc sẽ tiếp tục thống kê đến đêm cùng ngày và công bố vào sáng hôm sau.
Cũng trong 24 giờ qua, Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 112 ca tử vong do Covid-19, giảm nhẹ so với 114 người.
Một ngày trước đó, nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 không qua khỏi tại nước này lên 8.170 người. Tỷ lệ.
Tử vong hiện là 0,25%. Số ca mắc COVID-19 nghiêm trọng cũng tăng lên 727 ca trong ngày 1 tháng 3, tăng.
Gần 50% so với một tuần trước đó, trong khi đó tỷ lệ nhập viện tại các khoa hồi sức tích cực cũng.
Đang trên đà tăng lên mức.
88,3% vào đêm 28 tháng 2, tăng 0,1% so với một ngày trước đó.
Chính phủ Hàn Quốc dự báo, làn sóng dịch bệnh hiện nay sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3.
Với khoảng 250.000 ca nhiễm một ngày khi biến thể Omicron tiếp tục lây lan trên cả nước.
Nhằm ứng phó với diễn biến mới của dịch bệnh, từ ngày 1 tháng 3, Hàn Quốc quyết định tạm dừng áp.
Dụng thẻ thông hành phòng dịch, xác nhận hoàn tất tiêm chủng và xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Tại 11 loại hình cơ sở tập trung đông người như nhà hàng, quán cà phê.
Thưa quý vị, biến chủng Omicron đã lây lan vô cùng dữ dội tại nhiều quốc gia.
Ở châu Á có những khu vực tiêu biểu là Hồng Kông và Hàn Quốc vẫn đang cố gắng chống đỡ.
Trước sự tấn công dồn dập này.
Và có lẽ Việt Nam của chúng ta cũng sẽ sớm bước vào cuộc chiến với Omicron.
Do vậy, chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng, kiên cường hơn nữa để chiến thắng đại dịch COVID-19.
Những thông tin mới nhất về COVID-19 sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những bản tin sau.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.